Làm giả chứng chỉ hành nghề khám bệnh chữa bệnh và bằng tốt nghiệp đại học để mở cơ sở nha khoa thẩm mỹ.
Hai đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn ra quyết định khởi tố.
Trước đó vào ngày 29 tháng 9 năm 2022, tiến hành kiểm tra đột xuất đối với cơ sở nha khoa thẩm mỹ quốc tế Trường Hải 68.
Tại thị trấn Hữu Lũng do Dương Minh Hoàng và Phạm Thị Thúy Hằng làm chủ cơ sở.
Đoàn kiểm tra phát hiện trên các giấy tờ tài liệu do Hoàng và Hằng xuất trình có nhiều dấu hiệu nghi vấn là giả.
Qua điều tra, công an huyện Hữu Lũng đã làm rõ các chứng chỉ định hướng chuyên khoa răng hàm mặt.
Chứng chỉ hành nghề khám bệnh chữa bệnh của hai đối tượng và bằng tốt nghiệp Đại học Y Hà Nội của Dương Minh Hoàng đều là giả.
Các đối tượng đã đặt làm giả các giấy tờ qua mạng xã hội với mục đích để làm hồ sơ cấp giấy phép hoạt động, đối phó với lực lượng chức năng.
Mặc dù bị thanh tra Sở Y tế tỉnh Lạng Sơn yêu cầu tạm dừng hoạt động nhưng cơ sở này vẫn tiếp tục hoạt động, thu lợi bất chính của nhiều người đến khám chữa bệnh.